Công tác đối ngoại cần phát huy vai trò hành động cho phát triển, phải chuyển hóa mạnh mẽ lợi thế của quan hệ chính trị đối ngoại tốt đẹp của Việt Nam với các quốc gia đối tác trên tinh thần tạo cơ hội hợp tác vì lợi ích kinh tế, phục vụ cho phát triển hội nhập kinh tế quốc tế.
Đây là ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đối với ngành ngoại giao tại Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 diễn ra vào sáng nay.
Tại phiên toàn thể, đẩy mạnh ngoại giao, phục vụ phát triển trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng của hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ, việc thực hiện một số cam kết với các đối tác chưa được hiệu quả, thậm chí bế tắc trong thực thi, công tác nghiên cứu và dự báo đôi lúc còn bị động, chưa lường hết được các biến động ở khu vực và điều chỉnh chính sách của các nước, chưa có nhiều đề xuất mang tính chất đột biến đổi mới cho đất nước cũng như ngành ngoại giao.
Phối hợp liên ngành trong việc triển khai các hoạt động đối ngoại.